Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã có buổi làm việc với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng về công tác đối ngoại biên phòng Việt Nam, Lào, Campuchia.
Báo cáo về tình hình biên giới Việt Nam Lào Campuchia cho thấy, những năm qua, tình hình an ninh trật tự được giữ vững, đã xây dựng được 792 cột mốc quốc giới.
Đặc biệt trong năm 2016, Bộ đội Biên phòng Việt Nam cùng với nước bạn Lào đã hợp tác phá thành công 24 chuyên án ma túy lớn, thu giữ nhiều bánh heroin và hàng nghìn viên ma túy tổng hợp khác.
Qua đó đã củng cố mối quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Lào lên một tầm cao mới, theo đúng tinh thần nghị quyết 11 của Bộ Chính trị khóa 7 và Nghị định 89 của Chính phủ về công tác đối ngoại biên phòng.
Củng cố, duy trì đoàn kết, hữu nghị với các nước láng giềng, giữ vững môi trường.
Hòa bình để bảo vệ vững chắc chủ quyền, an ninh biên giới quốc gia, tạo thuận lợi cho hợp tác, đầu tư phát triển kinh tế xã hội, tăng cường quốc phòng an ninh ở khu vực biên giới và xây dựng bộ đội biên phòng vững mạnh.